Kính thưa quý vị và các bạn, nói đến không gian văn hóa của người Thái ở huyện Con Cuông.
Tỉnh Nghệ An là nói đến một mảng màu nổi bật trong bức tranh đa sắc màu của cộng đồng 54 dân tộc.
Nam. Mảng màu ấy vừa tươi thắm, vừa mộc mạc, vừa đơn sơ nhưng lại đậm chất trữ tình. Ở đây.
Người Thái vẫn giữ được lối sống giản dị dưới nếp nhà sàn cổ. Những chiếc guồng nước là hình ảnh.
Đặc trưng nói lên khả năng chinh phục thiên nhiên, vận dụng bàn tay, khối óc con người để canh tác.
Nông nghiệp hay những bộ khung dệt thô sơ mà ngày ngày vẫn tạo ra những bộ trang phục chứa đựng giá.
Trị tinh thần cao đẹp của người phụ nữ Thái. Và hơn hết, đồng bào Thái ở mảnh đất này luôn ý thức.
Được việc gìn giữ giá trị truyền thống của cha ông để lại. Trong chuyên mục Sắc màu dân tộc kỳ này.
Kính mời quý vị và các bạn tới huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An để tìm hiểu một số nét văn hóa của người Thái nơi đây.
Từ thủ đô Hà Nội, vượt qua gần 400 km đường bằng và đường đồi núi, chúng tôi đặt chân đến huyện.
Con Cuông, tỉnh Nghệ An. Huyện Con Cuông gồm một thị trấn và 12 xã. Đây là vùng đất.